Ngoài việc mở đường bay thẳng từ Đà Nẵng đến Haneda thuộc Tokyo, Nhật Bản.
Hãng hàng không Vietjet Air tiếp tục công bố mở bán vé hai đường bay quốc tế.
Từ Đà Nẵng đi Singapore và từ Đà Nẵng đến Hồng Kông, Trung Quốc.
Theo đó, chuyến bay khởi hành từ Đà Nẵng lúc 12 giờ 45 phút và đến Hồng Kông lúc 15 giờ 30 phút giờ địa phương.
Chiều ngược lại cất cánh lúc 17 giờ 20 phút giờ địa phương từ Hồng Kông và tới Đà Nẵng lúc 18 giờ 5 phút.
Đường bay Đà Nẵng Hồng Kông được khai thác khứ hồi hàng ngày từ ngày 12 tháng 12 tới.
Đối với đường bay Đà Nẵng Singapore, chuyến bay khởi hành từ Đà Nẵng lúc 12 giờ 20 phút.
Đến Singapore lúc 15 giờ 55 phút giờ địa phương, chiều ngược lại cất cánh lúc 10 giờ 50 phút từ Singapore giờ địa phương.
và tới Đà Nẵng lúc 12 giờ 30 phút. Đường bay này được khai thác khứ hồi hàng ngày từ ngày 20 tháng 12.
Với thời gian bay khoảng 2 giờ 40 phút mỗi chặng.